Gây tai nạn giao thông rồi bỏ trốn, đối tượng Lăng Hoàng Khang trú tại khóm 1 phường 8 thành phố Cà Mau.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Cà Mau bắt giữ.
Kiểm tra nơi ở của Khang, lực lượng công an thu giữ 16 viên nén, 8 túi ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy và một xe máy. Khang thừa nhận số tang vật trên là ma túy.
Ngày 28 tháng 11, Khang chở theo một thanh niên khi phát hiện tổ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự ban đêm.
Thì tăng ga bỏ chạy và gây tai nạn cho một phương tiện khác, sau đó tiếp tục bỏ chạy.
Sau khi sự việc xảy ra, lực lượng công an đã nhanh chóng truy tìm đối tượng, phương tiện và xử lý nghiêm vụ việc trên.